Chào buổi sáng quý vị khán giả, tuần này thì chúng ta sẽ chỉ có 4 ngày làm việc trước khi bước vào kỳ nghỉ lễ Quốc khánh ngày 2 tháng 9.
Vậy trong 4 ngày này thì tình hình thời tiết có gì đáng lưu ý và chị Bích Liên có thể chia sẻ tới các quý vị khán giả không ạ?
Vâng, anh Trung Kiên cũng như là quý vị khán giả thân mến.
Để nói về thời tiết trong 4 ngày tới thì tôi sẽ chia làm hai khu vực để quý vị có thể hình dung rõ hơn.
Thứ nhất là miền Bắc và miền Nam sẽ duy trì trạng thái giống như là những ngày vừa rồi.
Nắng nóng vào buổi sáng, trưa và đầu giờ chiều và xác suất cao là xảy ra mưa rông vào tối và sáng sớm.
Có thể gây ngập úng cục bộ ở những khu vực trũng thấp đô thị.
Còn riêng khu vực miền Trung thì sẽ là trạng thái nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 36 cho đến 38 độ.
Thậm chí có nơi là còn trên 38 độ cơ ạ.
Phải từ ngày mai 29 tháng 8 thì nắng nóng mới bắt đầu giảm dần ạ.
Thực tế là mức nhiệt độ này thì được đo ở trong lều khí tượng.
Còn khi ra ngoài đường thì chúng ta có cái cảm giác là nóng bức và khó chịu hơn rất là nhiều, đúng không chị?
Đúng là như thế ạ.
Nhiệt độ thực tế ngoài trời thì có thể chênh lệch từ 2 đến 4 độ.
Thậm chí là cao hơn phụ thuộc vào các điều kiện như là bê tông hay là đường nhựa mà chúng ta vẫn hay gọi là hiệu ứng đô thị đấy ạ.
Do ảnh hưởng của nắng nóng kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Nên nguy cơ xảy ra cháy rừng ở miền Trung rất cao.
Và nếu phát hiện cháy rừng thì quý vị hãy báo ngay về Cục Kiểm lâm.
Theo số điện thoại đường dây nóng 0986 668 333 để kịp thời được xử lý ạ.